Chào đón Tết cổ truyền của dân tộc, nhiều hoạt động phục vụ cho việc chơi Tết của người dân đã được tổ chức sôi nổi trên cả nước.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đông đảo người dân và du khách.
Đường Hoa Xuân Canh Tý với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh vững tin tiến bước được thiết kế thành 3 phân đoạn chính, trải dài gần 700 m trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Đường hoa năm nay thể hiện đúng ý nghĩa của lễ hội Tết cổ truyền với hình tượng chú chuột, linh vật của năm Canh Tý, thông minh, linh hoạt, vui nhộn trong các hoạt động ngày Tết.
Giữa không gian mùa xuân với muôn hoa khoe sắc, cùng với các chủ đề về con người, văn hóa của vùng đồng bằng sông nước Nam Bộ.
Các hình tượng làng quê Việt Nam.
Đường hoa cũng mang thông điệp ước vọng một thành phố Hồ Chí Minh năng động, hiện đại, phát triển và hội nhập, thể hiện những thành tựu của thành phố sau 45 năm hòa bình, thống nhất đất nước.
Nhiều phân đoạn hạng mục thiết kế mang tới một mảng sắc màu tươi mát, kết hợp giữa yếu tố thiên nhiên và các ứng dụng công nghệ, tương tác tạo nên một không gian hiện đại và thú vị.
đường hoa mở cửa phục vụ khách tham quan từ ngày hai mươi hai tháng một tức ngày hai mươi tám tháng chạp đến hết ngày hai mươi tám tháng một tức mùng bốn tết